Liên quan đến thông tin bỏ quên cháu bé 3 tuổi trên xe ô tô đưa đón tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Ngày 16 tháng 9, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Tiên Du Phạm Đăng Thuyên cho biết.
Ubnd xã Hoàn Sơn đã ra thông báo tạm đình chỉ cơ sở mầm non tư thục Đồ Rê Mí sau khi để xảy ra vụ việc.
Nạn nhân là cháu Nguyễn Tấn Lợi, tên thường gọi là Quy, sinh năm 2016 ở thôn Đông Sơn.
Xã Việt Đoàn, huyện Tiên Du, bị bỏ quên khoảng 7 tiếng đồng hồ trên ô tô.
Tại địa bàn xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh. Ngay sau khi vụ việc xảy ra, chúng tôi đã nắm bắt và chúng tôi đã báo cáo Ủy ban tỉnh, báo cáo Sở Giáo dục Đào tạo, đồng thời là chỉ đạo các cơ quan chuyên môn phối hợp với lại chủ cơ sở và gia đình tích cực chăm sóc sức khỏe cho cháu. Thì rất may mắn đó là cái hậu quả của cháu là không dẫn đến nguy hiểm. Và hiện nay.
Cơ sở mầm non Đồ Rê Mí hoạt động từ năm 2018 do bà Dương Thị Hợp, sinh năm 1977.
Trú tại thôn Nghĩa Chỉ, xã Minh Đao, huyện Tiên Du làm chủ, có quyết định cho phép thành lập.
Nhóm lớp mầm non tư thục hiện có 4 lớp, gồm có 70 cháu, trong đó có 13 cháu đăng ký dịch vụ đưa đón tận nhà.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 13 tháng 9, xe đưa đón trẻ của cơ sở Đồ Rê Mí do lái xe Nguyễn Công Tị.
Là chồng của chủ cơ sở sinh năm 1976, điều khiển đón chín.
Trẻ tại các gia đình và đến nhóm lớp vào khoảng 8 giờ.
Do sơ suất, lái xe đã để quên cháu Nguyễn Tấn Lợi 3 tuổi trên xe đưa đón.
Cho đến khoảng hơn 15 giờ cùng ngày mới phát hiện ra cháu trên xe.
Hiện cháu bé vẫn đang được điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Vào trưa nay, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết là hiện cháu đã tỉnh táo, không cần thở oxy.
Bệnh viện cũng đã mời chuyên gia tâm lý đến để đánh giá chức năng tâm lý của cháu.
Chuyên gia đánh giá là chức năng tâm lý của cháu tốt, tuy nhiên cháu vẫn còn sốt nhẹ.
Và dự kiến là cháu sẽ xuất viện trong vài ngày tới, trở về với cuộc sống bình thường.